Vi phạm quy định về kế toán gây thiệt hại cho nhà nước trên 1,2 tỷ đồng.
Ông Đặng Tuấn Lộc là giám đốc bệnh viện đa khoa huyện Sơn Tịnh cùng ba đối tượng khác.
Đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Đặng Tuấn Lộc.
Là giám đốc bệnh viện đa khoa huyện Sơn Tịnh.
Bà Đỗ Thị Minh Toàn, kế toán trưởng của Bệnh viện Đa khoa Sơn Tịnh.
Và bà Phạm Thị Huệ về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra khởi tố ông Lê Bá Nhiều, lái xe bệnh viện về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã áp dụng biện pháp cấm các đối tượng trên khỏi nơi cư trú.
Được biết trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2019.
Ông Đặng Tuấn Lộc cùng các đối tượng trên đã gây thiệt hại tài sản nhà nước trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
công an huyện thống nhất
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bắt hai đối tượng gồm Hoàng Văn Hiếu, 27 tuổi.
Và Phạm Anh Huynh, 21 tuổi, cùng chú huyện Thống Nhất để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo thông tin ban đầu, vào tối 11 tháng 12, trong lúc tuần tra ở khu vực xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất.
Lực lượng công an đã phát hiện Phạm Anh Huynh có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu xuất trình giấy tờ kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện, Huynh mang theo một hộp giấy các tông.
Bên trong có hai bao ni lông đựng hơn 106 viên nén ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an huyện Thống Nhất đã bắt khẩn cấp Hoàng Văn Hiếu.
Hiếu chính là đối tượng đã sai Phạm Anh Huynh ra quốc lộ 20 đón xe khách để lấy số ma túy trên.
Mà Hiếu mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 19 triệu đồng.
Sau đó nhờ đối tượng gửi qua xe khách đưa về Đồng Nai tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi đối tượng Huỳnh vừa nhận hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi trọ của Hiếu, cơ quan công an còn phát hiện thêm 6 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy. Vụ việc đang được công an huyện Thống Nhất tiếp tục điều tra.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Triều Vĩ, 20 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bị công an quận Liên Chiểu khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trước đó ngày 4 tháng 12, công an quận Liên Chiểu bất ngờ ập vào một phòng trọ trên địa bàn phường Hòa Minh.
Bắt quả tang Vĩ với gần 300 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 7 gói ma túy dạng ketamin.
Một cân tiểu ly và nhiều dụng cụ dùng để phân chia sử dụng ma túy.
Bước đầu Vĩ khai nhận từ đầu tháng 7 năm 2019 đã cấu kết với một số đối tượng chuyên phục vụ.
Trong các tụ điểm kinh doanh karaoke trên địa bàn quận Liên Triểu để cung cấp ma túy cho khách hàng.
Đến vui chơi khi có nhu cầu. Toàn bộ số ma túy bị phát hiện trong phòng trọ được Vĩ đặt mua.
Từ một đối tượng không rõ lai lịch đem về phân chia bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Ông Phạm Quang Hưng, Cục trưởng Cục Hợp tác Quốc tế Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Ngay khi nghe thông tin về việc 161 sinh viên Việt Nam học ngoại ngữ tại Viện Ngôn ngữ Hàn Quốc.
Đại học Quốc gia Incheon Hàn Quốc đã vắng mặt không đến trường học 15 ngày qua. Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã lập tức liên hệ với Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc và đại sứ quán đã làm việc với học viên.
Ngôn ngữ Hàn Quốc. Hiện nay, phía Hàn Quốc đang phối hợp với Cục xuất nhập cảnh để xác định rõ nguyên nhân.
Những sinh viên này đi đâu. Đồng thời sẽ tìm hiểu thêm về việc các sinh viên nói trên đi du học.
Theo hình thức nào, có thông qua các tổ chức tư vấn du học hay không và kiểm tra xem.
Những tổ chức tư vấn du học đó có vi phạm quy định hay không. Nếu có vi phạm sẽ xử lý nghiêm.
Ông Phạm Quang Hưng cũng cho biết hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo đang xây dựng hệ thống phần mềm.
Quản lý công tác tư vấn du học tiến tới triển khai trên toàn quốc để các tổ chức tư vấn du học đăng ký.
Và khai báo thông tin cụ thể về công tác tư vấn du học cũng như các lưu học sinh đi học.
Thông qua các tổ chức tư vấn này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24/7.
Biên tập viên Hiền Minh xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 12 tới đây, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức buổi diễn tập xử lý các tình huống an ninh.
Tại nhiều địa điểm là nhà ga quốc tế cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Giao lộ đường Nguyễn Văn Chiêm, đường Phạm Ngọc Thạch, khu công viên 30 tháng 4.
Và trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
tại buổi họp báo đại tá nguyễn văn chim đại tá nguyễn văn chim đại tá nguyễn văn chim
Công an tp Hcm thông tin, buổi diễn tập xử lý các tình huống an ninh.
sẽ tập trung vào bốn tình huống cụ thể.
Tình huống một là kẻ địch lợi dụng một số tình huống phức tạp, kích động trên không gian mạng.
Thành lập các tổ chức hội nhóm nhằm xuyên tạc tình hình, âm mưu gây rối an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Tình huống hai là gây rối an ninh trật tự tại khu vực cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Tình huống ba là hàng trăm đối tượng dùng các phương tiện cơ giới để gây rối an ninh trật tự tại khu vực trung tâm thành phố.
Tấn công các trụ sở cơ quan nhà nước.
Tình huống thứ tư là khủng bố lợi dụng tình hình phức tạp để tấn công trụ sở cơ quan nhà nước.
Bắt giữ cán bộ người dân, đe dọa dùng thuốc nổ sát hại con tin.

tình huống thứ bảy là khủng bố lợi dụng tình hình an ninh trật tự tại khu vực cảng hàng không tân sơn nhất
Khuya ngày 11 tháng 12, một tài khoản mạng xã hội bất ngờ đăng tải hình ảnh và video.
Để tố cáo ca sĩ Hồ Quang Hiếu cùng nhiều người bạn sắp đặt để xâm hại mình.
Đặc biệt còn có tình tiết cố tình cho sử dụng chất kích thích để thực hiện các hành vi ấy.
Tài khoản này chụp và quay hình lại rất nhiều đoạn hội thoại bằng tin nhắn.
Dù chỉ ghi tắt tên ca sĩ, nhưng cô đính kèm hình ảnh ca sĩ Hồ Quang Hiếu trong trạng thái thiếu tỉnh táo.
Nội dung chính trong các bài viết là tố cáo trong một lần đi chơi đêm.
Ca sĩ này cùng nhóm bạn đưa cô sử dụng một số chất kích thích khiến cô không còn tỉnh táo.
Lợi dụng trạng thái không thể chống cự, tài khoản trên tố Hồ Quang Hiếu có hành vi xâm hại cơ thể.
Lý do sau nhiều ngày cô mới quyết định đăng tải bằng chứng.
Vì đợi lời xin lỗi nhưng không thấy phản hồi từ Hồ Quang Hiếu.
Thì tại điều 141 quy định đó là tội hiếp dâm.
Cái cấu thành tội phạm này là cấu thành về hình thức, là người nào là dùng vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực.
Hoặc là lợi dụng trong cái tình trạng mà cái người bị hại đó là không có khả năng để chống trả được.
Để thực hiện cái hành vi tình dục, để thực hiện cái hành vi giao cấu hoặc một cái hành vi tình dục khác.
Và lưu ý.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự đó, thì việc này cơ quan điều tra chỉ tiến hành điều tra.
Theo yêu cầu của người bị hại thôi.
Nếu người bị hại mà đưa lên mạng xã hội như vậy nhưng không có một cái động thái nào.
Đến để trình báo cơ quan điều tra bằng một văn bản hoặc là bằng lời nói trực tiếp.
Và người cán bộ tiếp đó là phải ghi chép lại về yêu cầu đó.
Thì cơ quan điều tra cũng không đủ căn cứ để tiến hành điều tra theo thẩm quyền.
Vụ việc xảy ra ngay lập tức khiến dư luận liên tưởng đến ồn ào trước đây.
giữa người mẫu Kim Phượng và họa sĩ chuyên vẽ tranh trên cơ thể Ngô Lực.
Trước nhiều vụ xâm hại tình dục phụ nữ và bé gái gần đây.
Phản ứng ngay lập tức thường có xu hướng bảo vệ phía lên tiếng tố cáo.
Tuy nhiên, như trong vụ việc người mẫu Kim Phượng thì vào tháng 8 năm 2000.
Cơ quan điều tra kết luận không có sự việc phạm tội nên không khởi tố hình sự.
Phía người mẫu Kim Phượng cũng không có khiếu nại thêm.
Do đó, các luật sư cho rằng cần phải thu thập đủ chứng cứ.
Và chỉ có cơ quan điều tra mới có chức năng kết luận về hành vi xâm hại tình dục. Là xác định là không có hành vi thì bạn này được quyền là yêu cầu cơ quan nhà nước có thẩm quyền để khởi tố là cái bạn nữ về cái hành vi, về cái tội vu khống. Đứng về góc độ là một người có công chúng thì cũng nên có cái động thái là yêu cầu nhà nước, cơ quan nhà nước có.
Thẩm quyền là làm rõ về cái việc mà người ta tung lên mạng xã hội như vậy làm ảnh hưởng đến danh dự, cái uy tín, ảnh hưởng tới cái công việc của mình thì cũng cũng nên có cái động thái để làm rõ. Và bạn nam bị tố giác này nè cũng phải làm một cái đơn yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra là tiến hành điều tra theo cái yêu cầu của mình về cái hành vi mà bị tố giác ở trên mạng xã hội. Truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ được đại diện truyền thông của ca sĩ Hồ Quang Hiếu.
Phía ca sĩ này cho biết không biết vụ việc này nên chọn phương án im lặng.
Không phát ngôn liên quan đến lời tố cáo của tài khoản mạng xã hội mang tên Thủy Xuyên nói trên.

Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến vụ việc trong các bản tin sau.
Vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với tập đoàn Tramvit Hàn Quốc.
Tổ chức lễ tiếp nhận học bổng của tập đoàn Tramvit.
Trao tặng cho các cháu là con thương binh liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Và các cháu học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn vươn lên học tập tốt.
Giữa buổi lễ ý nghĩa này, về phía Bộ Công an có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Cục Đối ngoại, Cục Tổ chức Cán bộ.
Về phía Hàn Quốc có ngài Lee Dae-bong, Chủ tịch tập đoàn Tramvit.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Duy Xuất, Phó Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ.
Đại diện Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân đã tiếp nhận học bổng.
1 tỷ đồng của tập đoàn Tramvit.
Đây là học bổng được tập đoàn Tramvit thực hiện từ năm 2007.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Cũng như quan hệ hợp tác giữa tập đoàn Tramvit với Bộ Công an Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn Tramvit Lee Dae-bong chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam.
Thời gian qua đã đảm bảo tốt an ninh, an toàn cho hoạt động đầu tư.
Của các doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam, trong đó có tập đoàn Tramvit.
Đồng thời khẳng định thời gian tới sẽ tiếp tục nỗ lực góp phần đưa.
Mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Hàn Quốc phát triển bền vững.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác của Hàn Quốc.
Cũng được tăng cường, phát triển, ngày càng đi vào chiều sâu.
Và mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao thiện trí, nghĩa cử cao đẹp của ngài Chủ tịch Lee Dae Bong.
Và tập đoàn Tramvit liên tục trong nhiều năm qua đã đồng hành cùng Quỹ Nghĩa tình đồng đội.
Của lực lượng công an nhân dân để dành tặng học bổng cho các cháu là con thương binh.
Liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam và các cháu học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn.
Việc làm này thể hiện sự quan tâm, động viên các cháu vượt qua khó khăn, cố gắng học tập.
Luyện rèn để trở thành con ngoan trò giỏi, tiếp bước cha anh trong sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ và phát triển đất nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Để tạo môi trường thuận lợi cho các tập đoàn, các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có Hàn Quốc, đến đầu tư và công tác tại Việt Nam.
Chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hai tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2019.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
mười tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Và kỷ niệm 25 năm ngày bình thường hóa quan hệ Việt Nam Mỹ.
Vào tối ngày hôm qua 11 tháng 12, Nhà hát Công an Nhân dân đã chính thức ra mắt khán giả.
Vở kịch Duyên Định tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Chúc mừng và động viên các nghệ sĩ.
Duyên Định là tác phẩm của các nghệ sĩ, chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Tác phẩm được dàn dựng theo kịch bản văn học của tiến sĩ sử học Chu Đức Tính.
Nguyên Giám đốc Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Vở kịch Xuyên Định khai thác đề tài chiến tranh cách mạng.
Ca ngợi tinh thần đấu tranh anh dũng chống đế quốc Mỹ của quân và dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Giữa thời điểm chiến tranh ác liệt tại bệnh xá K20 tại Tân Biên, Tây Ninh.
Thương binh nhiều, cuộc sống muôn vàn gian khổ, các bác sĩ y tá của bệnh xá.
Tiếp nhận một bệnh nhân đặc biệt Joe Louis, phi công Mỹ, bị thương và bị bắt.
Sau khi lái máy bay đánh phá Việt Nam.
Lòng bao dung, chân thành, sự nhân đạo của những người bà, người chị, người mẹ.
Và các y bác sĩ, những người lính Việt Nam đã khiến viên phi công Mỹ thức tỉnh. Dự kiến.
Buổi công diễn đầu tiên, trên cơ sở các ý kiến đóng góp của các nhà chuyên môn.
Vở kịch Duyên Định sẽ được Nhà hát Công an Nhân dân tiếp tục hoàn thiện.
Trước khi đưa đi lưu diễn, phục vụ cán bộ chiến sĩ, nhân dân cả nước.
Vở diễn cũng là một trong số các tác phẩm được đầu tư dàn dựng.
Hướng đến liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an.
Do Bộ Công an chủ trì tổ chức vào năm.